Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Gia Mập đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của bà Lê Thị Trà, 46 tuổi, trú tại thôn 5, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập. Nạn nhân được xác định tử vong sau khi xô xát với chồng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 19 h tối ngày 8 tháng 4, sau khi đi nhậu về, ông Phạm Chí Hoạt, 49 tuổi, chồng bà Trà, xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với vợ.
Trong lúc giằng co, ông Hoạt dùng tay tát và đấm nhiều lần vào mặt bà Trà. Sau khi cự cãi xong, ông Hoạt tiếp tục bỏ đi nhậu tiếp.
Đến khoảng 22 giờ khuya cùng ngày, ông Hoạt về nhà thì phát hiện bà Trà bị nôn nên sang phòng khác ngủ với con.
Đến 5 giờ sáng ngày hôm sau mùng 9 tháng 4, ông Hoạt tỉnh dậy sang phòng vợ kiểm tra thì phát hiện người vợ đã tử vong từ lúc nào không biết.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Mạc Văn Nhu sinh năm 1988, trú phường Pháo Đài, thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Tại cơ quan công an, Nhu khai nhận bản thân có 6 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù, do lười biếng lao động.
Lại nghiện ma túy, để có tiền tiêu xài và mua ma túy đá sử dụng.
Nhu tiếp tục nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày mười tháng 4, Nhu mang dụng cụ đến một ngã tư thuộc phường Vĩnh Bảo.
Thành phố Rạch Giá, trèo lên cột điện.
Trong lúc Nhu đang cắt được khoảng 10 mét dây điện dùng để điều chỉnh công suất điện sinh hoạt của người dân.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá phối hợp với công an phường Vĩnh Bảo bắt quả tang cùng tang vật.
Ngoài vụ trộm bị bắt quả tang, Nhu còn thực hiện nhiều vụ cắt trộm dây điện khác ở các huyện, thành phố trong tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng cảnh sát 911 công an thành phố Đà Nẵng trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện một đối tượng.
Có hành vi tàng trữ chất ma túy.
Cụ thể, khi đang làm nhiệm vụ chốt chặn kiểm soát trên đường Hoàng Thị Loan, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng 911 đã phát hiện Nguyễn Công Thi, quê ở tỉnh Quảng Nam.
Đang cất giấu ba kim tiêm chưa qua sử dụng trong túi quần cùng một gói giấy bạc chứa heroin.
Theo khai nhận, Thi từ quê ra Đà Nẵng, tạm trú ở huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng để làm thợ sơn.
Đang điều trị cai nghiện bằng methadone.
Tuy nhiên, trên đường đi đến điểm uống methadone để cai nghiện, Thi vẫn ghé mua ma túy để sử dụng.
Lực lượng 911 Công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao Nguyễn Công Thi cho Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng thụ lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ đuối nước thương tâm khiến cho ba em học sinh tử vong khi đi mò ốc.
Vụ việc đau lòng trên xảy ra tại địa bàn xã Zleya, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu.
Chiều ngày 10 tháng 4, ba cháu bé trong đó có hai chị em ruột đều ở xã Zleya, huyện Krông Năng.
Rủ nhau ra hồ nước cách nhà khoảng 200 mét để bắt ốc.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, trong lúc bắt ốc, không may ba em rơi vào khu vực nước sâu.
Sau khi phát hiện vụ việc, người dân đã tổ chức tìm kiếm.
Phát hiện thi thể ba em đưa lên bờ và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Hớn Quản đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ phát hiện thi thể một người đàn ông được phát hiện tử vong tại ấp 2, xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng ngày mười tháng 3, bà Nguyễn Thị Tuyết Hoa, 50 tuổi.
Cùng bà Nguyễn Thị Hương, 51 tuổi, cùng chú huyện Hớn Quản, đi xuống nhà một người đàn ông có tên gọi Hải.
Thì phát hiện người này đã tử vong.
Sau khi biết sự việc, hai người đã trình báo cơ quan công an.
Cơ quan chức năng hiện đang xác định làm rõ danh tính nạn nhân cũng như nguyên nhân tử vong.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ Trần Ứng Mạnh, 43 tuổi.
trú tại xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của chị Nguyễn Thị Bích Huyền, chú xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Là công nhân tại khu công nghiệp Hòa Cầm về việc bị một đối tượng giật mất điện thoại trên đường đi làm về.
nhận tin báo đội cảnh sát hình sự công an quận cẩm lệ thành phố đà nẵng
Phối hợp với công an phường Hòa Thọ Đông nhanh chóng lần theo manh mối và xác định Trần Ứng Mạnh là thủ phạm thực hiện vụ cướp giật.
Tại cơ quan công an, Mạnh thừa nhận hành vi của mình và cho biết trước đây làm hướng dẫn viên du lịch tại Đà Nẵng.
Nhưng vì dịch Covid-19 nên thất nghiệp.
Mới đây trên đường đi xin việc, thấy chị Huyền sơ hở để điện thoại ở túi quần sau.
Nên Mạnh cướp giật rồi mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Trộm cắp tài sản chưa lúc nào giảm bớt sức nóng.
Thời gian vừa qua, tình hình trộm cắp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, nhất là ở các vùng nông thôn diễn ra khá phức tạp.
Vẫn những phương thức thủ đoạn cũ, nhưng vẫn có rất nhiều người dân trở thành bị hại của các đối tượng phạm tội.
Ghi nhận tại địa bàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Nghề nghiệp không ổn định, lại nghiện ma túy, có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản nhưng chưa được xóa án tích.
Đối tượng Phạm Duy Vũ, 35 tuổi, trú xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
đã đến địa bàn thị trấn Long Giao dùng kìm cắt trộm 25 mét dây điện và 8 bóng đèn trị giá gần 6 triệu đồng.
Tuy nhiên, đang trên đường tẩu thoát thì bị lực lượng tuần tra công an thị trấn Long Giao phát hiện bắt giữ.
Qua đấu tranh, Vũ còn khai nhận trước đó đã thực hiện thêm 2 vụ trộm cắp 5 nắp cống trị giá gần 11 triệu đồng. Dưới miền Tây, rồi xong rồi trường giáo dưỡng ngoài Bắc, rồi xong rồi cái hôm rồi xong về được mấy năm trời đi làm ăn đàng hoàng, rồi hôm rồi cái kẹt tiền không có tiền cái mới gỡ nắp cống ở xã Long Giao.
Theo công an huyện Cẩm Mỹ, tội trộm cắp tài sản là tội danh chiếm phần lớn trong các vụ phạm pháp hình sự.
Từ đầu năm 2021 đến nay, trên địa bàn Cẩm Mỹ xảy ra 25 vụ trộm cắp tài sản trên tổng số 52 vụ phạm pháp hình sự.
Đặc biệt các vụ trộm chủ yếu xảy ra ở những địa bàn nông thôn, nơi không tập trung đông dân cư.
Tài sản mà các đối tượng trộm cắp lấy là bất cứ thứ gì mà người dân sơ.

Nhận định tình hình tội phạm trộm cắp tài sản vẫn diễn biến phức tạp, có chiều hướng gia tăng.
Lực lượng công an huyện.
Cẩm Mỹ đã và đang triển khai nhiều biện pháp nhằm kìm hãm, tấn công trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản.
Theo đó, ngoài các biện pháp nghiệp vụ của ngành, công an huyện còn phối hợp với phòng ban của huyện.
Để tuyên truyền phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp tài sản đến người dân.
công tác gọi hỏi gian đe các đối tượng có tiền án tiền sự cũng được công an huyện triển khai thường xuyên